Thông tin tình báo trong một báo cáo gần đây của Liên Hợp Quốc nhận định, tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng trong 12 tháng gần đây đã tăng cường tuyển dụng tay súng từ các quốc gia Trung Á.
Theo báo cáo được đệ trình lên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vào tháng 1, IS đã đẩy mạnh tuyển dụng trong năm ngoái, nhằm đến công dân Tajikistan và nhiều quốc gia Trung Á khác.
Is đặc biệt quan tâm đến thành viên có nhiều kinh nghiệm của các nhóm khủng bố đã hoạt động từ lâu.
Theo báo cáo của Liên Hợp Quốc, trong 12 tháng qua, nhóm liên kết của IS tại Afghanistan là nhà nước Hồi giáo Khorasan ISISK đã tuyển nhiều tay súng từ Jamaat Ansarullah.
Theo tờ Guardian Anh, Jamaat Ansarullah là nhóm Hồi giáo cực đoan đã hoạt động nhiều năm tại Tajikistan nói riêng và Trung Á nói chung.
ISISK còn lập tài khoản Telegram và lợi dụng nhiều mạng xã hội khác để tuyên truyền ở Tajikistan và nhiều nơi khác trong khu vực.
Mặc dù ISIS-K giảm số cuộc tấn công, mất một số vùng đất và các nhân vật chỉ huy cấp cao và tầm trung rời đi.
Nhưng nhóm khủng bố này vẫn là mối đe dọa lớn nhất ở Afghanistan, thậm chí có khả năng gây nguy hiểm cho khu vực và các nước khác.
ISIS-K đã áp dụng chiến lược tuyển dụng bao quát hơn, bao gồm cả việc tập trung vào thu hút thành viên Taliban và tay súng nước ngoài.
Theo TASS, trong ngày 25 tháng 3, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova đã phản bác.
Tuyên bố của Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris về thủ phạm vụ tấn công khủng bố tại nhà hát Crosso City Hall, ngoại ô thủ đô Moscow.
Bà Zakharova nói, Washington dường như đang tự dồn mình vào chân tường.
Với câu chuyện cho rằng nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo IS là thủ phạm duy nhất cho vụ khủng bố ở Crosso.
Trong nhiều năm, giới chính trị Mỹ đã học được cách điều hướng dư luận khỏi nhiều vụ tấn công nổi tiếng.
Do đó, cho tới khi cuộc điều tra kết thúc.
Bất kỳ sự biện minh nào của Washington dành cho Kiev đều được coi là bằng chứng.
Bà Zakharova nói thêm, phát ngôn viên Nhà Trắng Andrew Watson cũng nói rằng.
Ukraine không liên quan đến vụ tấn công và IS mới là thủ phạm.
Tôi ước gì họ có thể đưa ra kết luận nhanh như vậy với vụ ám sát Tổng thống Kennedy.
Suốt 6 thập kỷ, họ vẫn chưa thể tìm ra thủ phạm, liệu đó có phải là IS hay không.
Cũng theo Bộ Ngoại giao Nga, có nhiều bằng chứng trực tiếp và gián tiếp cho thấy.
Mỹ đang tài trợ cho chủ nghĩa khủng bố ở Ukraine.
Trong quá khứ, sự can thiệp của Mỹ vào các vấn đề Trung Đông.
Đã dẫn tới sự nổi dậy của các tổ chức cực đoan và chúng vẫn đang hoạt động cho đến ngày nay.
Bà Zakharova cho biết, số vũ khí trị giá hàng tỷ USD đã được đổ vào Ukraine một cách vô trách nhiệm.
Cùng với đó là những bình luận hung hăng chống lại Nga và chủ nghĩa dân tộc cực đoan.
Trước đó, Phó Tổng thống Mỹ Harris đã gửi lời chia buồn tới người dân Nga.
Sau vụ khủng bố ở ngoại ô Moscow.
Đồng thời tuyên bố Ukraine không liên quan đến vụ việc.
Bà Harris nói với truyền thông.
Không có bất kỳ bằng chứng nào về sự liên quan của Ukraine.
Những gì chúng tôi biết là ISIS-K thực sự phải chịu toàn bộ trách nhiệm về những gì đã xảy ra.
Quan chức Nga cho rằng phía Mỹ đã rất nhanh chóng đưa ra kết luận về thủ phạm của vụ khủng bố.
Trong khi vẫn còn rất nhiều yếu tố chưa được làm rõ.
Theo hãng tin TASS, nhiều quan chức Nga kêu gọi tái áp dụng án tử hình.
Sau vụ tấn công khủng bố tại nhà hát Krosos City Hall ở ngoại ô thủ đô Moscow.
Người đứng đầu Đảng nước Nga Thống nhất tại Duma Quốc gia, Hạ viện Nga.
Vladimir Vasilyev cho biết, vấn đề trên sẽ được nghiên cứu kỹ lưỡng.
Còn Phó Chủ tịch Ủy ban An ninh Hạ viện Nga Yuri Afonin cho rằng.
Cần khôi phục án tử hình đối với những trường hợp liên quan chủ nghĩa khủng bố và giết người.
Chủ tịch Hạ viện Nga Vyacheslav Volodin và Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev.
Cũng khẳng định những kẻ thực hiện tấn công khủng bố cần vĩnh viễn bị loại bỏ ra khỏi cuộc sống.
tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Chánh án Tòa án Hiến pháp Liên bang Nga Valery Zorkin tuyên bố rằng.
Việc áp dụng lại án phạt tử hình ở Nga chỉ có thể thực hiện được thông qua việc sửa đổi hiến pháp.
Bốn nghi phạm liên quan trực tiếp vụ tấn công nhà hát Crosso City Hall.
Đã bị đưa ra trình diện tại tòa án ngày 24 tháng 3.
Các đối tượng này đối mặt cáo buộc liên quan đến khủng bố và sẽ lĩnh án chung thân nếu bị kết tội.
Tòa án đã ra lệnh tạm giam 4 nghi phạm đến ngày 22 tháng 5.
Và có thể gia hạn tùy thuộc vào thời gian bắt đầu xét xử.
Các cơ quan tình báo của Mỹ và châu Âu từng cảnh báo về xu hướng gia tăng mạnh âm mưu khủng bố quốc tế.
Liên quan đến ISIS-K.
Nhóm nhà nước Hồi giáo Khorasan thừa nhận đứng sau vụ tấn công khủng bố đẫm máu.
Nhằm vào khán phòng hòa nhạc gần thủ đô Moscow tối ngày 22 tháng 3.
Vậy động cơ ra tay của chúng là gì?
Các chuyên gia nhận định, cuộc tấn công của ISIS-K ở Nga vào tối ngày 22 tháng 3 là sự leo thang đáng kể.
ISIS-K đã phản đối Tổng thống Nga Vladimir Putin trong những năm gần đây.
Ông Colin tại trung tâm Southend có trụ sở tại Washington đánh giá.
ISIS-K đã tập trung vào Nga trong 2 năm qua và thường xuyên chỉ trích Tổng thống Putin.
Trong các hoạt động tuyên truyền của chúng.
Trong khi đó, ông Michael Kugelman thuộc trung tâm Wilson có trụ sở tại Washington cho biết.
ISIS-K cáo buộc Nga có nhúng tay vào các hoạt động đàn áp người Hồi giáo.
Đáng chú ý, kể từ năm 2015, sau đề nghị của Tổng thống Syria Bashar al-Assad.
Nga đã tham gia vào cuộc chiến chống IS tại Syria.
ISIS-K xuất hiện ở miền đông Afghanistan vào cuối năm 2014 và nhanh chóng gây chú ý bởi những hành vi tàn bạo.
Chúng được coi là một trong những chi nhánh hoạt động tích cực nhất trong khu vực của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
ISIS-K có lực lượng hùng hậu nhất vào năm 2000.
Tuy nhiên sau đó, số lượng thành viên của chúng giảm dần sau các cuộc tấn công của lực lượng Taliban và Mỹ.
Mỹ thừa nhận khả năng phát triển thông tin tình báo.
Chống lại các nhóm cực đoan ở Afghanistan như ISIS-K đã suy giảm kể từ khi quân đội nước này rút khỏi Afghanistan vào năm 2021.
Đầu năm nay, Mỹ thu được thông tin liên lạc xác nhận ISIS-K thực hiện vụ đánh bom kép ở Iran, khiến gần 100 người thiệt mạng.
Tháng 9 năm 2022, phiến quân ISISK đã thừa nhận đánh bom liều chết tại Đại sứ quán Nga ở Kabul.
Nhóm này còn tự nhận đã tấn công vào sân bay quốc tế Kabul năm 2021, khiến 13 lính Mỹ và nhiều người dân thường thiệt mạng.
Đầu tháng này, một tướng quân đội Mỹ ở Trung Đông cho biết ISIS-K có thể tấn công các vị trí của Mỹ và phương Tây bên ngoài Afghanistan trong vòng 6 tháng mà có rất ít hoặc không có cảnh báo.
Báo cáo của Liên Hợp Quốc đề cập, vào tháng 7 và tháng 8 năm trước, Đức đã bắt 7 nghi phạm người Tajik, Turkmenistan và Kyrgyzstan vì lên kế hoạch tấn công khủng bố.
Ngày 19 tháng 3 vừa qua, giới chức Đức đã bắt hai nghi phạm Afghanistan được cho là lên kế hoạch tấn công Quốc hội Thụy Điển.
Công tố viên cho biết một.
Hai nghi phạm được ISISK giao nhiệm vụ trả thù các vụ đốt kinh Quran tại Thụy Điển và các nước Bắc Âu.
Ngày 31 tháng 12 năm 2023, cảnh sát Đức bắt ba nghi phạm người Tajik và một nghi phạm Uzbekistan lên kế hoạch tấn công nhà thờ lớn Cologne.
Các nhà điều tra nhận định một nghi phạm có liên quan đến IS.
Theo Guardian, nghi phạm người Tajik có liên quan đến nhiều âm mưu khủng bố khác tại châu Âu và Thổ Nhĩ Kỳ trong những năm gần đây.
Trong đó hai thành viên IS đã tấn công một nhà thờ ở Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ vào tháng 1.
Khiến một người thiệt mạng và một người bị thương.
Tajik là những người nói tiếng Ba Tư sống ở Trung Á, chủ yếu tại Tajikistan, Afghanistan và Uzbekistan.
Có đến 4 phần 5 dân số Tajikistan là người Tajik.
Trong một diễn biến gần đây, 3 trong 4 nghi phạm bị lực lượng an ninh Nga bắt giữ sau vụ xả súng tại nhà hát Crosso City Hall, Moscow, Nga tối 22 tháng 3.
Được cho là công dân Tajikistan hoặc người gốc Tajik.
ISIS-K tuyên bố đã thực hiện vụ.

Nhóm này còn công bố bức ảnh của bốn nghi phạm chụp ảnh trước lá cờ IS và chúng đều che mặt.
ISISK cũng đăng video được cho là kẻ tấn công quay lại về cảnh chúng xả súng vào khán đài tại nhà hát.
Trước đó, ISISK đăng tải tuyên bố trên tài khoản Telegram.
Các tay súng nhà nước Hồi giáo đã tấn công một cuộc tụ tập lớn của những người theo đạo Cơ đốc.
Ở thành phố Krasnogorsk, ở ngoại ô của thủ đô Moscow.
Giết chết và làm bị thương hàng trăm người, đồng thời tàn phá nơi này trước khi rút lui về căn cứ an toàn.
Moscow chưa bình luận về tuyên bố của ISIS-K.
Kể từ khi thành lập cách đây 8 năm, ISIS-K chủ yếu tập trung vào hoạt động tại Afghanistan.
Việc ISIS-K quay trở lại các mục tiêu quốc tế có thể do chúng nhận được chỉ đạo trực tiếp.
Từ thủ lĩnh của IS ở Iraq và Syria.